Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 15 tháng 4, người dân phát hiện một người phụ nữ tử vong trong căn hộ tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Chưa đầy 12 giờ điều tra, Công an quận Cầu Giấy phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hà Nội đã bắt được đối tượng gây ra vụ án.
Nạn nhân là một phụ nữ ngoài 30 tuổi.
Thông tin ban đầu, một người bạn sau khi liên lạc bằng điện thoại không được đã tới phòng trọ của nạn nhân và phát hiện nạn nhân tử vong.
Trong phòng nhiều đồ vật bị xáo trộn, thi thể nạn nhân có dấu hiệu tác động của ngoại lực.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã có mặt tại hiện trường điều tra.
Ngay trong tối ngày 15 tháng 4, nghi phạm sát hại người phụ nữ đã bị công an quận Cầu Giấy và lực lượng phối hợp bắt giữ khi đang bỏ trốn tại một tỉnh cách hiện trường gây án hàng trăm km.